Bộ Công an và Công an thành phố Hải Phòng đang phối hợp chuẩn bị dẫn độ, bàn giao các nghi phạm tham gia vận hành trung tâm đánh bạc qua mạng.
Tại khu đô thị Our City, phường Hải Thành, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng, cho cơ quan công an Trung Quốc tiếp nhận xử lý.
Dự kiến việc dẫn độ hơn 380 nghi phạm sẽ được thực hiện bằng đường bộ.
Việc bàn giao lại các nghi phạm có liên quan đến trung tâm cờ bạc online tại khu vực đô thị Our City dựa vào nhiều yếu tố do các nghi phạm là người Trung Quốc.
Trước đó, vào chiều 27 tháng 7, gần 1.000 trinh sát và cán bộ chiến sĩ tinh nhuệ của Bộ Công an và Công an thành phố Hải Phòng.
Đồng loạt đột kích khu đô thị Our City, bắt quả tang đường dây tổ chức đánh bạc nói trên.
Lực lượng chức năng của Việt Nam vẫn đang thực hiện công tác chốt chặn bảo vệ cả bên trong lẫn bên ngoài khu vực đô thị Our City.
Dự kiến công tác này kết thúc sau khi các nghi phạm được bàn giao dẫn độ cho phía Trung Quốc tiếp nhận.